Sáng nay 4 tháng 6 tại tỉnh Thanh Hóa, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức trọng thể lễ truy điệu Thiếu tá Vi Văn Nhất.
Hy sinh trong lúc truy bắt đối tượng vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp từ Lào qua biên giới Việt Nam.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 3 tháng 6, đồn biên phòng Bát Mọt phối hợp với phòng phòng chống ma túy.
Và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa tổ chức tuần tra kiểm soát trên khu vực biên giới.
Ở huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện một người đàn ông mang theo một túi vải.
Đi từ mốc biên giới 358 có nhiều biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Bất ngờ đồng bọn của nghi phạm phía bên kia biên giới dùng vũ khí nóng bắn nhiều phát đạn vào tổ công tác để chạy thoát.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ 12 viên ma túy tổng hợp, ba cán bộ biên phòng bị trúng đạn.
Trong đó có thiếu tá Vi Văn Nhất, đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Thanh Hóa đã hy sinh.
Tại lễ truy điệu được tổ chức trọng thể sáng nay, toàn bộ lực lượng bộ đội biên phòng đã hỗ trợ gia đình thiếu tá Vi Văn Nhất 150 triệu đồng.
Đồn biên phòng Bát Mọt quyết định nhận hai con của thiếu tá Vi Văn Nhất làm con nuôi.